Tại Hà Nội, số ca mắc sốt xuất huyết đang ngày càng gia tăng, nhiều khu vực là điểm nóng về sốt xuất huyết, số người mắc sốt xuất huyết tăng gần 4 lần so với năm ngoái và đã có một trường hợp tử vong.
Trong một tháng, xã Tiền Phong, huyện Thường Tín, Hà Nội đã có 35 trường hợp mắc sốt xuất huyết và chỉ tập trung tại một thôn. Điều đáng nói là năm nào xã Tiền Phong cũng là điểm nóng của Hà Nội về sốt xuất huyết.